Trận mưa rông vào dạng sáng ngày 14 tháng 4 đã làm huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang xảy ra tình trạng mất điện trên diện rộng.
Nhiều cột điện bị đổ và gây đứt dây trung áp đối với nhiều vị trí tuyến đường.
Do ảnh hưởng của mưa và gió lớn đã khiến cho 12 cột điện bị đổ, đứt đường dây trung áp thuộc đường dây mạch kép.
Nhiều trạm biến áp và thiết bị trên đường dây gặp sự cố.
Hậu quả là nhiều khu vực thuộc các xã như là Danh Thắng, Bắc Lý, Mai Trung, Hợp Thịnh, Hùng Sơn đã bị mất điện. Ngay sau khi sự cố xảy ra, công
Điện lực Bắc Giang đã tập trung các nguồn lực và chỉ đạo Điện lực Hiệp Hòa khắc phục hậu quả.
Đến 9 giờ cùng ngày, cơ bản các khu vực trên địa bàn đã được khắc phục sự cố và cấp điện trở lại.